Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến hết tháng 6,
Hiện tượng Enino sẽ chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất 80.
Từ tháng 7 tháng 8 sẽ chuyển dần sang trạng thái La Nina với xác suất từ 65.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định.
Trạng thái khí quyển khi chuyển từ Enino sang La Nina, từ pha nóng sang pha lạnh mạnh mẽ.
Sẽ gây ra đột biến về thời tiết, mưa, bão lũ, ngập lụt xuất hiện nhiều, tập trung vào nửa cuối năm.
Đây là kịch bản tác động khá giống với hình thái diễn biến La Nina năm 2020.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho rằng, theo đánh giá.
Việc chuyển pha từ nóng sang lạnh của hiện tượng Enso năm nay thường sẽ gắn liền với hiện tượng mưa nhiều.
Nếu theo đúng như dự báo, kịch bản năm 2024 sẽ khá tương đồng với những năm thiên tai bất thường.
Cực đoan trong quá khứ, gần nhất là năm 2000.
Cụ thể, hoạt động của áp thấp nhiệt đới sẽ tập trung nhiều vào cuối mùa, gắn liền với khu vực Trung Bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng khu vực Trung Bộ, có thể xuất hiện các đợt mưa lớn tập trung vào các tháng cuối năm.
Từ tháng 9 đến tháng 11. Ngoài ra, sự thay đổi bất thường từ pha nóng sang pha lạnh và biến đổi khí hậu.
Trong nhiều năm nay có thể gây ra mưa lớn cục bộ.
Điều này diễn ra không chỉ trong mùa mưa mà ngay cả trong đầu mùa mưa hoặc mùa khô, gây ra lũ quét sạt lở đất.
Chính quyền địa phương và người dân cần hết sức lưu ý, mưa lớn cục bộ có thể xảy ra.
Trong đó công tác rà soát các điểm nóng có thể xảy ra lũ quét, sạt lở đất trước khi có bản tin cảnh báo thiên tai để chủ động phòng tránh.
Cơ quan khí tượng dự báo tháng 5, tháng 6, nắng nóng gia tăng về cường độ và mở rộng dần sang các nơi khác của khu vực Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm trong tháng 7, tháng 8.
Đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nắng nóng có xu hướng giảm dần từ nửa cuối tháng 8 ở Bắc Bộ và tháng 9 ở Trung Bộ.
Từ nay đến cuối năm có khoảng 11 đến 12 cơn bão trên Biển Đông, trong đó 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão, từ tháng 9 đến tháng 11.
Chuyển sang những thông tin thời tiết đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, vừa qua một cơn bão dữ dội đã đổ bộ vào khu vực Houston, Mỹ vào tối ngày 16 tháng 5, khiến cho 4 người thiệt mạng.
Hàng trăm nghìn ngôi nhà và cơ sở kinh doanh ở Texas đã bị mất điện.
Tin bão mới nhất của NBC News cho hay hai người thiệt mạng do cây đổ và một người bị tai nạn cần cẩu trong cơn bão dữ dội đổ vào khu vực Houston của Mỹ.
Không có thông tin về nguyên nhân tử vong của nạn nhân thứ tư.
Mưa lớn và bão mạnh cũng dẫn tới ngập đường phố và làm vỡ cửa sổ các tòa nhà ở trung tâm thành phố Houston.
Tại hạt Harris, nơi có thành phố Houston, khoảng 782.000 ngôi nhà và cơ sở kinh doanh bị mất điện.
Có thời điểm trong tối 16 tháng 5, khoảng 880.000 người chịu ảnh hưởng của việc mất điện tại hạt Harris.
Trên toàn tiểu bang Texas, khoảng 904.000 khách hàng bị mất điện vào đầu ngày 17 tháng 5, giảm so với hơn 1 triệu khách hàng bị mất điện vào tối 16 tháng 5.
Thị trưởng John Whitmire cho hay, thành phố Houston đã ghi nhận bão lớn với gió giật lên tới 160 km trên giờ.
Ông kêu gọi người dân trong thành phố ở trong nhà.
Đường. Do ảnh hưởng của mưa bão, trường học trong khu Houston phải đóng cửa ngày 17 tháng 5.
Thị trưởng Weimar thông tin, trung tâm thành phố Houston trong tình trạng hỗn loạn.
Nhiều con đường không thể đi lại được do đường dây điện bị đổ, cây cối bị đổ cùng với các mảnh vỡ.
Bản tin dự báo thời tiết của Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ nhận định.
Lượng mưa sẽ ở mức từ 70 đến 150 mm, với tổng lượng mưa có thể cao hơn ở một số khu vực.
Cảnh báo lũ lụt có hiệu lực đến sáng 17 tháng 5.
Văn phòng Dịch vụ Thời tiết Quốc gia ở Houston cảnh báo.
Lốc xoáy có thể xảy ra khi những cơn bão dữ dội tiếp tục quét qua các hạt ven biển.
Theo CNN, hồi đầu tháng 5, lượng mưa lên tới hơn 600 mm rơi trong 5 ngày.
Khiến nhiều phần phía đông Texas ngập lụt.
Hàng trăm người và động vật đã được giải cứu khỏi lũ lụt.
Khi nước sông ở một số vùng dâng cao đến mức chưa thể xảy ra kể từ bão Harvey năm 2009.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay, ngày 19 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây.
Ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ có mây.
ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C.
Có nơi trên 35 độ C.
Tây Nguyên ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to.
Đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ C.
Nam Bộ có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to.
Đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.